các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại khu vực phong tỏa. Tất cả các bệnh nhân đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng có địa chỉ tại Thanh Xuân 19 ca, Hai Bà Trưng 10 ca, Đống Đa 4 ca, Đan Phượng 2 ca, Hoàng Mai 1 ca, Gia Lâm 1 ca, Hoàn Kiếm 1 ca.
Đáng chú ý, trong số 19 F tại Thanh Xuân có 16 người có địa chỉ tại phường Thanh Xuân Trung.
Như vậy, từ ngày 23 tháng 8 đến nay, chùm ca bệnh liên quan đến điểm nóng này đã ghi nhận 440 F.
Ngoài ra còn có hai trường hợp ở phường Nhân Chính và một trường hợp ở phường Khương Mai.
Có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Mười trường hợp ghi nhận tại Minh Khai, Hai Bà Trưng là người đã sống trong khu vực phong tỏa.
Hoặc đã được cách ly tập trung từ trước vì liên quan f.
Tại Thỉnh Quang, Đống Đa ghi nhận một nam bệnh nhân làm dân quân đi trực chốt từ ngày 23 tháng 8.
Trực tại chốt ngõ Thông Phong.
Thời điểm này, bệnh nhân chuyển sang ở tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi.
Ở tập trung cùng toàn bộ đội dân quân tự vệ tự nguyện.
Tại đây ở cùng phòng F hvd có xét nghiệm dương tính ngày hai tháng chín.
Ngày 3 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.468 ca.
Trong đó số F ghi nhận trong cộng đồng là 1 559 ca, số F là đối tượng đã được cách ly là 1 909 ca.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.